Thời gian vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức nhiều đợt kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm tại các chợ truyền thống.
Tuy nhiên, theo ghi nhận, dù thực tế có nhiều chuyển biến nhưng tình trạng mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tại các chợ vẫn tiềm ẩn ở mức cao.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 240 chợ đang hoạt động, trong đó có 96% chợ truyền thống kinh doanh thực phẩm.
Ghi nhận tại các chợ truyền thống cho thấy, hầu hết các loại thực phẩm đưa về thành phố mỗi ngày.
Đều chưa được sơ chế tại nguồn.
Việc kiểm tra kiểm soát chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm còn sơ sài.
Cơ sở hạ tầng, nhất là khu vực kinh doanh thực phẩm bị xuống cấp, nguy cơ gây mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Vì vậy, việc bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm tại các chợ truyền thống, bên cạnh công tác kiểm tra.
Kiểm soát của các cơ quan chức năng, thì các tiểu thương kinh doanh cũng cần phải nâng cao ý thức kinh doanh.
Lựa chọn thực phẩm, hàng hóa có nguồn gốc xuất xứ, bảo đảm chất lượng trước khi đưa vào kinh doanh.